Được biết, để tìm được tiếng nói chung, Liên đoàn bóng đá Đan Mạch và Hiệp hội các cầu thủ đã thống nhất sẽ sớm có thêm nhiều buổi làm việc trong thời gian tới.
Tuy nhiên, các buổi gặp này chỉ diễn ra sau khi loạt trận quốc tế kết thúc.
Bên cạnh đó, các khía cạnh như tiền thưởng, bảo hiểm, di chuyển, ăn uống và điều kiện đối xử cũng đã gây ra sự bất đồng.
Năm ngoái, Liên đoàn bóng đá Đan Mạch đã từng hủy một trận đấu tại vòng loại World Cup của đội tuyển nữ cũng vì tranh cãi hợp đồng.
Bây giờ sẽ là thông tin của môn thể thao tốc độ.
Đội đua nổi tiếng của làng công thức 1 McLaren vừa gây bất ngờ khi xác nhận tay lái sinh năm 1999 Lando Norris sẽ đua cặp với Carlos Sainz bắt đầu từ mùa giải năm sau.
Đây sẽ là năm đầu tiên kể từ mùa giải năm 2007, McLaren thay đổi toàn bộ đội hình tay đua.
Với việc Carlos Sainz thay thế cho đàn anh Fernando Alonso và Norris thay thế cho Vandoorne.
Lando Norris.
Chuẩn bị bước sang tuổi 19 vào tháng 11 năm nay, tay lái đến từ nước Anh gia nhập đội trẻ của McLaren vào đầu năm 2017.
Anh gây ấn tượng khi trở thành người trẻ nhất lịch sử vô địch giải F3 châu Âu ngay trong mùa đầu tiên thi đấu và đang xếp thứ hai trên bảng xếp hạng F2 năm nay.
Ngoài ra, Norris đã hoàn thành nhiều buổi chạy thử cùng McLaren.
Khi gần đây anh chạy thử ở buổi đua thử đầu tiên cho hai GP gần nhất tại Bỉ và Italia.
Với việc Lando Norris thay thế, Vandoorne sẽ phải tìm cho mình một bến đỗ mới.
Với đội hình tay đua mới này, McLaren là đội thứ tư công bố đủ đội hình tay đua.
Vẫn còn tới 6 đội đua còn lại đang tìm kiếm sự thay thế trong kỳ chuyển nhượng tay đua vô cùng hấp dẫn cho mùa giải 2019.
Phần cuối của bản tin sẽ là kết quả chặng 10 giải đua xe đạp La Vuelta 2019.
Trong ngày thi đấu ấn tượng, Elia Viviani đã xuất sắc cán đích ở vị trí đầu tiên.
Chặng 10 giải đua xe đạp vòng quanh Tây Ban Nha La Vuelta 2018 có chiều dài 177 km.
Xuất phát từ Sala Manca đến Fermoselle đã chứng kiến lần thứ hai tay đua Viviani về nhất chặng.
Tay đua người Italia được sự giúp đỡ của các đồng đội đã xuất sắc đánh bại nhà vô địch thế giới Peter Sagan ở vạch đích.
Sau cú nước rút thần tốc ở những km cuối cùng.
Chung cuộc, Viviani cán đích với thời gian 4 giờ 8 phút 8 giây.
Trong khi đó, trên bảng tổng sắp, tay đua Simon Yates vẫn là người nắm giữ chiếc áo đỏ với tổng thời gian sau 10 chặng là 41 giờ 3 phút.
Hơn người đứng thứ hai là Alejandro Valverde của đội Movistar đúng một giây.
Vào ngày mai, chặng 11 của giải đua xe đạp La Vuelta có hành trình dài 207 km đi từ Mambuay đến Ribeira sẽ tiếp tục được diễn ra.
Đây hứa hẹn sẽ là chặng đua rất hấp dẫn khi khoảng cách giữa các tay đua đang dẫn đầu đoàn đua chỉ là một giây.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.
xin kính chào và hẹn gặp lại